Dự thảo luật người lao động Việt Nam đi làm ở nước ngoài theo hợp đồng sửa đổi.
Gồm 8 chương và 79 điều, giảm 1 điều so với luật hiện hành, bãi bỏ 7 điều, bổ sung mới 8 điều.
Và sửa đổi bổ sung khoảng 70 điều trong tất cả các chương.
Một trong những điểm mới đáng chú ý, dự thảo luật này đã bổ sung hình thức người lao động đi làm việc.
Ở nước ngoài thông qua đơn vị sự nghiệp công lập thuộc Ủy ban Nhân dân tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Cơ quan chuyên môn thuộc Ủy ban nhân dân tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Để thực hiện các điều ước quốc tế, thỏa thuận quốc tế.
Đồng thời bổ sung các chính sách của nhà nước như chính sách hỗ trợ đối với người lao động.
Là đối tượng chính sách xã hội để học nghề, ngoại ngữ, bồi dưỡng kiến thức cần thiết.
Dự thảo luật cũng đã bổ sung quy định về quỹ hỗ trợ việc làm ngoài nước là quỹ tài chính nhà nước ngân sách.
Hoạt động không vì mục đích lợi nhuận, có tư cách pháp nhân, hạch toán độc lập.
Và được mở tài khoản tại kho bạc nhà nước và ngân hàng để giao dịch.